Theo báo cáo từ Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bắc Kạn.
Trong nhiều ngày qua, trên địa bàn tỉnh đã có mưa to gây thiệt hại ở một số nơi.
Đặc biệt tại huyện Bạch Thông, Ba Bể, Bắc Nẵm, mưa rất to, lượng mưa đo được là 167,4 mm.
Mực nước ở các sông suối dâng lên cao.
Mưa lũ đã làm sạt lở ta luy dương 43 nhà, hai nhà có nguy cơ sạt lở, di rời khẩn cấp hai nhà.
Trên 172 hecta lúa của bà con chưa gặt xong bị lũ cuốn, đất đá vùi lấp.
Đặc biệt, các tuyến đường giao thông bị thiệt hại nặng nề, quốc lộ 3 sạt lở 4 điểm với khoảng 2.500 mét khối đất đá đã gây tắc đường cục bộ.
Tỉnh lộ, đường giao thông liên xã, thôn sạt lở ta luy dương nhiều điểm với khối lượng khoảng 5.200 mét khối, ước thiệt hại khoảng 3,9 tỷ đồng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn trong vài ngày tới.
Vẫn có mưa và hiện tượng sạt lở đất đá vẫn có thể xảy ra.
Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo các huyện, thành phố và các sở ban ngành, đoàn thể cần tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ.
Thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân để phòng tránh.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn cử người canh gác 24 trên 24 tại khu vực cầu tràn để cảnh báo người và phương tiện đi lại.
Cắm biển cảnh báo hướng dẫn phương tiện, người qua lại các khu vực ngầm, tràn, đường bị ngập.
Các tuyến đường có nguy cơ sạt lở cao để bảo đảm cho người và phương tiện lưu thông an toàn.